Mỗi gia đình là một pháo đài phòng chống dịch.
Mô hình 5+1 ở thành phố Hồ Chí Minh đang đem lại hiệu quả tích cực trong phòng chống sốt xuất huyết.
Khi dịch bệnh này liên tục gia tăng trong thời gian gần đây.
Không chỉ phòng chống bệnh mà còn góp phần nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc bảo vệ sức khỏe cho gia đình mình và cho cộng đồng.
Cứ đúng giờ hẹn, nhóm người trong các hộ gia đình này lại bắt tay vào việc dọn vệ sinh đường phố.
Ngõ hẻm, không để cho lăng quăng bọ gậy có cơ hội sinh sôi phát triển.
Năm gia đình liền kề hình thành một nhóm tự quản và có một nhóm trưởng để vận động các thành viên.
Cùng giữ gìn an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Mô hình này được gọi là nhóm tự quản 5+1.
Mỗi nhóm làm một đoạn, nhiều nhóm giúp cả khu phố trở nên sạch sẽ.
Sao gì cũng sạch hết, không có cái gì mà dơ rác rến gì hết. Giờ không có xài nước mà để chứa lại nữa, sợ lăng quăng á. Đối với cái mô hình này thì cái yếu tố quan trọng nhất là cái sự gắn kết giữa các thành viên là thực hiện cái về cái bảo vệ môi trường.
Mà còn thực hiện trong cái công tác tuyên truyền vận động các hộ dân thực hiện công tác phòng chống dịch.
Giữa mùa dịch Covid-19, mô hình 5+1 đang phát huy hiệu quả đúng theo phương châm.
Mỗi gia đình là một pháo đài phòng chống dịch.
Khởi đầu là quận Thủ Đức, mô hình này được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí.
từ tháng chín đến tháng mười mô hình năm cộng một đang phát huy hiệu quả đúng theo phương châm
Đến tháng 11 hàng năm được các chuyên gia y tế dự báo sốt xuất huyết sẽ gia tăng rất nhanh.
Việc phát triển mô hình này sẽ góp phần mang lại hiệu quả cao trong phòng chống dịch bệnh.